Thừa ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho 5 tập thể và 10 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong triển khai thực hiện đợt sinh hoạt chính trị tư tưởng thời gian qua.
Việc sử dụng thẻ căn cước công dân có gắn chip sẽ giúp cho công dân Việt Nam hội nhập sâu rộng với quốc.
Vì vậy, việc các thông tin dữ liệu được tích hợp trong thẻ căn cước công dân sẽ cắt giảm các thủ tục hành chính, trước mắt là các giấy tờ công dân, qua đó hướng tới mục tiêu xây dựng chính phủ điện tử.
Ứng dụng từ thẻ căn cước công dân gắn chip có gì đặc biệt?
tiểu mục đề án bảy vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay biên tập viên linh chi sẽ có phần trình bày cụ thể về nội dung này